Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 36, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đã chủ trì phiên đối thoại lãnh đạo ASEAN và đại diện Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Đại hội đồng IPA 41 đồng chủ trì phiên họp.
Dự phiên họp có Thủ tướng New Zealand, Tổng thư ký ASEAN, Thư ký điều hành Ủy ban Kinh tế Xã hội Châu Á-Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đồng hành cùng sự phát triển và lớn mạnh của ASEAN suốt 4 thập kỷ qua.
Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN ipa luôn phát huy vai trò quan trọng trong quá trình hài hòa hóa pháp luật giữa các quốc gia.
Tạo điều kiện đưa vào triển khai đầy đủ, hiệu quả các quyết sách của kênh chính phủ ASEAN. Trên tinh thần của chủ đề.
phát biểu tại phiên họp thủ tướng nguyễn xuân phúc nêu rõ đồng hành cùng sự phát triển và lớn mạnh của asean

Để phục hồi tiếp tục phát triển bền vững. Trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Liên nghị viện các nước ASEAN IPA, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đề xuất về chính trị, an ninh, kinh tế, văn hóa, xã hội.
IPA tiếp tục tăng cường hợp tác, bảo đảm tính minh bạch, cởi mở, cách tiếp cận dựa trên luật pháp và nhấn mạnh vai trò trung tâm của ASEAN.
Các nghị viện IPA ghi nhận tầm quan trọng của hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không trên Biển Đông.
Cũng như thúc đẩy việc xây dựng lòng tin.
Các giải pháp phòng ngừa để nâng cao niềm tin giữa các bên. Về kinh tế.
Để góp phần xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN bao trùm và tự cường.
Các nghị viện thành viên IPA cam kết thúc đẩy việc phê chuẩn các hiệp định, các thỏa thuận khu vực.
Theo hướng đẩy mạnh hợp tác để xây dựng các chính sách phát triển nền kinh tế tuần hoàn.
Năng lượng tái tạo, đổi mới sáng tạo, chủ động thích ứng với cách mạng công nghệ.
4.0.
Ưu tiên tăng cường các nỗ lực để hoàn tất đàm phán và sớm ký Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị IPA khuyến khích nâng cao vai trò của phụ nữ, trẻ em và người cao tuổi.
Trong thực hiện các chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Trước mắt, cần kịp thời ban hành những chính sách về giáo dục, thất nghiệp, cải thiện hệ thống y tế công.
Trong đó nâng cao khả năng tiếp cận vaccine và các nhu yếu phẩm.
Trợ giúp cho các đối tượng dễ bị tổn thương và gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Góp phần nâng cao năng lực tự cường của khu vực.